Đây là giải pháp linh hoạt của thành phố Móng Cái ở khu vực biên giới nhằm đạt mục tiêu kép tại vùng xanh.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp, nhân dân trong hoạt động kinh tế.
Đảm bảo an toàn cho các hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua biên giới.
Vừa qua, Ubnd tp Hải Phòng vừa có văn bản đồng ý với đề nghị của Sở Giáo dục và Đào tạo.
về việc tổ chức xét nghiệm covid mười chín theo tỷ lệ sát xuất năm.
Đối với học sinh các cấp từ mầm non đến trung học phổ thông.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng có văn bản gửi các cơ quan liên quan.
Đề nghị Chủ tịch Ubnd các quận, huyện chỉ đạo trung tâm y tế địa phương.
Phối hợp với các cơ sở giáo dục trên địa bàn tổ chức triển khai lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Bằng phương pháp RT-PCR, mẫu gộp 10 cho học sinh các cấp học với xác suất lấy mẫu.
Là 5% cho mỗi khối học trên mỗi trường.
Kinh phí xét nghiệm do ngân sách Ủy ban nhân dân thành phố chi trả.
Riêng đối với các trường mầm non, lấy mẫu theo xác suất.
Toàn trường và chỉ thực hiện xét nghiệm nếu được phụ huynh xác nhận đồng ý.
Cũng như có biểu hiện lâm sàng, ho, sốt, khó thở.
Thủ trưởng các đơn vị giáo dục có trách nhiệm chủ động theo dõi lịch xét nghiệm covid mười chín.
Và chuẩn bị chú đáo về cơ sở vật chất để việc xét nghiệm được thuận lợi.
Đảm bảo các quy định về phòng chống dịch, bố trí phòng để tổ chức xét nghiệm.
Chuẩn bị ghế ngồi.
theo thống kê của sở dục và đào tạo hải phòng năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Toàn thành phố có trên 500.000 học sinh.
Trong đó, riêng khối trung học phổ thông có hơn 61 học sinh.
Và khối trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên là gần 8.000 học sinh.
Sau phản ánh về việc nghìn người rủ nhau cắm trại dưới chân cầu Vĩnh Tuy.
Sau nới lỏng giãn cách, UBND phường Long Biên đã lập chốt chặn các lối đi tại đây.
Tránh tình trạng tụ tập đông người.
Theo ghi nhận của phóng viên Ủy ban Nhân dân phường Long Biên, quận Long Biên, Hà Nội.
Cùng lực lượng chức năng đã thiết lập 4 chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Để ngăn người dân tập trung tại chân cầu Vĩnh Tuy.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Long Biên cho biết sau khi có chỉ thị 22 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Phường đã xây dựng kế hoạch, trong đó có việc duy trì hai tổ cơ động và 12 chốt kiểm soát.
Tổ vận động trong các khu dân cư, tổ dân phố.
Trước đó, khi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội nới lỏng giãn cách.
Cho phép người dân ra đường nhưng không tập trung quá mười người.
Nhiều người đã chọn bãi giữa chân cầu Vĩnh Tuy, phường Long Biên, quận Long Biên, Hà Nội.
Làm nơi cắm trại vui chơi.
Ăn uống thả diều v v.
Ghi nhận của phóng viên trong 2 ngày cuối tuần, tại đây thu hút rất đông người dân.
Đặc biệt khi chiều muộn.
Nhiều khu vực tập trung đông, thậm chí nhiều người còn không đeo khẩu trang.
Giữ khoảng cách 2 mét theo quy định 5K.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.